lực lượng công an nhân dân đã phát huy vai trò nòng cốt triển khai đồng bộ biện pháp giữ vững an ninh quốc gia bảo đảm trật tự an toàn xã hội vùng trung du và miền núi bắc bộ phục vụ đắc lực các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn
Địa phương, sự ủng hộ giúp đỡ của các tầng lớp nhân dân, lực lượng công an nhân dân đã phát huy vai trò nòng cốt, triển khai đồng bộ biện pháp giữ vững an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội vùng Trung du và miền núi Bắc Bộ, phục vụ đắc lực các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn. Thời gian tới,
lực lượng công an nhân dân đã phát huy vai trò nòng cốt triển khai đồng bộ biện pháp giữ vững an ninh quốc gia bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên địa bàn

Đồng chí Thứ trưởng đề nghị thời gian tới lực lượng báo chí Công an Nhân dân cần tiếp tục phát huy những ưu điểm, các mặt tích cực để hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ mà Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an giao cho, tiếp tục là lực lượng tiên phong trên mặt trận thông tin truyền thông về an ninh quốc gia, chủ quyền dân tộc, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Thay mặt lãnh đạo Liên chi hội Nhà báo Bộ Công an, Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Chủ tịch Liên chi hội Nhà báo Bộ Công an trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã quan tâm động viên, trực tiếp chỉ đạo các mặt công tác của báo chí Công an Nhân dân, đồng thời bày tỏ mong muốn tiếp tục nhận được sự lãnh đạo chỉ đạo của đồng chí Thứ trưởng đối với công tác thông tin tuyên truyền báo chí trong thời gian tới.
Tiếp tục thực hiện kế hoạch tiếp công dân của lãnh đạo Bộ Công an, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi tiếp công dân định kỳ tháng 4 năm 2000.
Tại buổi tiếp, các công dân có khiếu nại tố cáo đã tóm tắt nội dung vụ việc và cung cấp tài liệu chứng cứ có liên quan để chứng minh.
Trên cơ sở lắng nghe, tiếp thu những phản ánh liên quan đến khiếu nại tố cáo của công dân, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng kết luận.
Những nội dung khiếu nại tố cáo thuộc thẩm quyền trách nhiệm giải quyết của công an các đơn vị địa phương.
Lãnh đạo Bộ Công an giao thanh tra Bộ tiếp nhận đơn và có văn bản yêu cầu thủ trưởng công an cấp có thẩm quyền xem xét giải quyết theo quy định của pháp luật.
Đối với nội dung khiếu nại tố cáo không thuộc trách nhiệm giải quyết của Bộ Công an, sẽ hướng dẫn công dân gửi đơn đến cơ quan có thẩm quyền xem xét giải quyết.
Đồng thời căn cứ vào hồ sơ giải quyết vụ việc, kết quả tiếp công dân của Thứ trưởng tại buổi tiếp.
Thanh tra Bộ Công an xây dựng văn bản trình ký lãnh đạo bộ ban hành theo đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời theo dõi đôn đốc cơ quan, tổ chức và cá nhân có liên quan thực hiện ý kiến chỉ đạo của đồng chí Thứ trưởng.
Qua thực hiện công tác tiếp công dân định kỳ nhằm nâng cao trách nhiệm của thủ trưởng công an các cấp và cán bộ chiến sĩ công an nhân dân trong công tác tiếp dân.
Tiếp nhận, xử lý và giải quyết rứt điểm nội dung khiếu nại tố cáo của công dân liên quan đến thẩm quyền, trách nhiệm giải quyết của Bộ Công an.
Đảm bảo khách quan, công khai, dân chủ, tạo điều kiện thuận lợi cho công dân thực hiện quyền khiếu nại tố cáo của mình theo đúng quy định của pháp luật.
Định kỳ vào ngày 15 hàng tháng, lãnh đạo Bộ Công an sẽ tiếp công dân tại địa điểm tiếp công dân của Bộ Công an.
Còn vào chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với Cục Hồ sơ Nghiệp vụ.
Nhằm đánh giá kết quả triển khai các nhiệm vụ công tác những tháng đầu năm và triển khai các yêu cầu nhiệm vụ trọng tâm trong quý 2 năm 2024.
Thực hiện nhiệm vụ công tác, các đơn vị trong Cục Hồ sơ nghiệp vụ đã cơ bản hoàn thành các nhiệm vụ trong 4 tháng đầu năm.
Kịp thời tham mưu xây dựng các kế hoạch kiểm tra, hướng dẫn chỉ đạo nghiệp vụ trong thực hiện các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự, triển khai đề án 06, kế hoạch về tổng kết kiểm tra rà soát đăng ký lại hồ sơ nghiệp vụ công an nhân dân.
Triển khai công tác tiếp nhận, tra cứu, cung cấp thông tin, phục vụ các yêu cầu công tác nghiệp vụ, trong đó đã tiếp nhận trên 340.000 yêu cầu tra cứu.
Triển khai thí điểm công tác tiếp nhận xử lý yêu cầu tra cứu nghiệp vụ theo mô hình một cửa, đưa vào hoạt động trung tâm tu bổ phục chế hồ sơ tài liệu.
Công tác ứng dụng công nghệ thông tin được tăng cường, trong đó thực hiện rà soát, nâng cao chất lượng hệ thống thông tin, cơ sở dữ liệu hồ sơ nghiệp vụ.
Triển khai phần mềm tra cứu thông tin dữ liệu đến phòng hồ sơ nghiệp vụ công an các địa phương, phục vụ tiến độ làm sạch dữ liệu.
Xây dựng quy trình đối chiếu dữ liệu chuyên ngành với hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao Cục Hồ sơ Nghiệp vụ đã triển khai các nhiệm vụ được giao, bám sát tiến độ và chất lượng.
Trong quý 2 và những tháng cuối năm 2022, Thứ trưởng yêu cầu Cục Hồ sơ Nghiệp vụ triển khai ban hành lịch công tác, xây dựng đầu việc.
Hàng tháng phải có giả soát bổ sung mang tính cập nhật, sửa đổi bổ sung quy chế quy định, xây dựng ban hành quy trình kiểm tra hồ sơ nghiệp vụ.
Phục vụ hoạt động của các đoàn kiểm tra, lưu ý đến công tác quản lý hồ sơ nghiệp vụ của lực lượng công an cấp xã.
Thứ trưởng cũng đề nghị tiến hành công tác thống kê, rà soát ngay các văn bản quy phạm pháp luật liên quan đến công tác hồ sơ.
Có sự trùng lắp trồng chéo hay không, cần bổ sung, sửa đổi, loại bỏ hay cần thiết phải ban hành mới.
Trên cơ sở đó xây dựng thể chế và quy chế phối hợp với các đơn vị một cách kịp thời.
Đối với các đề án, dự án còn tồn đọng, Thứ trưởng yêu cầu Cục Hồ sơ nghiệp vụ tập trung xử lý, không để kéo dài.
Nhất là những dự án lớn trung tâm như dự án hệ thống giám sát nhận diện hình ảnh phục vụ công tác của lực lượng công an.
Đảm bảo phân kỳ tiến độ, đồng thời tiếp tục làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Tập huấn bồi dưỡng nâng cao trình độ chuyên môn, công tác hồ sơ nghiệp vụ đối với đội ngũ cán bộ tại công an các đơn vị địa phương.
Sáng nay, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã trao tặng huân chương Dũng cảm.
Cho đại úy Thái Ngô Hiếu, cán bộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai.
Người đã dũng cảm cứu sống 4 người bị đuối nước tại Bà Rịa Vũng Tàu hôm 10 tháng 4.
Phát biểu tại buổi lễ, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long cho biết, Huân chương Dũng cảm là phần thưởng cao quý của nhà nước.
Tặng thưởng cho cá nhân có hành động dũng cảm trong đấu tranh phòng chống tội phạm, cứu người, cứu tài sản của nhà nước, của nhân dân.
Phần thưởng cao quý này không chỉ là niềm vinh dự đối với cá nhân đại úy Thái Ngô Hiếu.
Mà còn là niềm vinh dự, tự hào đối với toàn lực lượng công an nhân dân.
Đây còn là thành quả tốt đẹp của quá trình rèn cán, luyện quân mà Công an Đồng Nai đã kiên trì, nỗ lực, quyết tâm thực hiện trong thời gian qua.
Tôi nhiệt liệt biểu dương và chúc mừng đồng chí Thái Ngô Hiếu, chúc mừng Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã rèn luyện, đào tạo những cán bộ chiến sĩ có lòng dũng cảm, nhiệt huyết cách mạng, sẵn sàng xả thân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ, hành động anh hùng, dũng cảm giữa đời thường đã giúp cho bốn gia đình.
Bốn dòng họ tránh khỏi được những thương đau, mất mát, góp phần mang lại cho xã hội một cuộc sống bình yên, hạnh phúc.
Và làm lan tỏa mạnh mẽ trong toàn xã hội về hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Nhân dịp này.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an giao Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị phát động đợt thi đua.
Trong toàn lực lượng công an nhân dân học tập noi gương về tinh thần trách nhiệm và lòng dũng cảm của Đại úy Thái Ngô Hiếu.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục tăng cường và phát huy kết quả tích cực của công tác đào tạo.
Rèn luyện cán bộ chiến sĩ, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng chính quy, tinh nhuệ.
Xứng đáng là lá chắn thép, thanh bảo kiếm, bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ, bảo vệ nhân dân.
Hội thảo nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa, đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm hành chính về đa dạng sinh học.
Được Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an tổ chức vào sáng ngày hôm nay 15 tháng 4.
Qua đó thì đã làm rõ nhiều vấn đề quan trọng liên quan đến chính sách pháp luật của Đảng và Nhà nước.
Đối với công tác phòng chống vi phạm pháp luật về đa dạng sinh học, về thực trạng.
Những khó khăn vướng mắc bất cập và kiến nghị đề xuất nhằm nâng cao hơn nữa hiệu quả công tác phòng ngừa.
Đấu tranh phòng chống tội phạm trong lĩnh vực này.
Trong công tác đấu tranh chống tội phạm và vi phạm hành chính về đa dạng sinh học.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2014 đến ngày 30 tháng 3 năm 2022, công an cả nước phát hiện hơn 52.500 vụ.
Khởi tố 1.778 vụ với 2.291 bị can.
Kết quả trên cho thấy số lượng, mức độ vi phạm pháp luật về đa dạng sinh học không hề nhỏ.
Tại hội thảo, đại diện các bộ ngành, các chuyên gia, nhà khoa học đã tham luận ý kiến.
Qua đó đề xuất đưa ra nhiều giải pháp để nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật về môi trường.
Đặc biệt là việc lãnh đạo các cấp, các ngành cần xác định đúng về lợi ích biển đảo và đa dạng sinh học.
Đối với phát triển kinh tế xã hội. Tiếp tục kiện toàn và nâng cao năng lực của lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường, đầu tư xây dựng lực lượng, phương tiện, thiết bị đủ mạnh phục vụ công tác phòng chống tội phạm.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình hiện nay.
Lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường cũng cần chủ động hơn nữa trong công tác nắm, dự báo tình hình.
Nhận diện sớm những đối tượng hành vi vi phạm pháp luật về môi trường, ảnh hưởng đến đa dạng sinh học biển.
Trong đó, tập trung vào các hoạt động có nguy cơ cao gây ô nhiễm môi trường như khai thác tài nguyên biển.
Các dự án dịch vụ du lịch biển, dự án sân gốp ven biển. Đồng thời, chủ động tham mưu, phối hợp điều tra xử lý các vụ vi phạm quy định.
Về phòng ngừa sự cố môi trường biển, bảo tồn thiên nhiên và đa dạng sinh học, hệ sinh thái biển.
Những kinh nghiệm trong việc triển khai lực lượng, phương tiện, công tác xử lý sự cố ngay từ khi cháy mới phát sinh.
Đối với đội chữa cháy cơ sở và công tác phối hợp nhiều lực lượng đã được rút ra qua buổi diễn tập phương án chữa cháy.
Tại tòa nhà New Skyline, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, tổ chức vào ngày hôm nay 15 tháng.
Tình huống giả định, vụ cháy xảy ra tại khu vực để xe máy tầng hầm của tòa nhà.
Do dò dỉ xăng xuống sàn, thời điểm xảy ra cháy có khoảng 200 người trong tòa nhà.
Trong quá trình thoát nạn, nhiều người hoảng loạn, có khoảng 40 người bị ngạt khói nhẹ tại tầng 1 và tầng 3.
Ngay khi cháy xảy ra, lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở đã triển khai các hoạt động cứu nạn cứu hộ.
Hướng dẫn thoát nạn, sử dụng các phương tiện chữa cháy tại chỗ để tổ chức công tác chữa cháy ban đầu.
đồng thời gọi điện thoại báo cháy qua tổng đài một trăm mười bốn
114. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Huy động 15 xe chuyên dụng, phối hợp cùng lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở tổ chức chữa cháy.
Và tìm kiếm cứu nạn, đưa nạn nhân bị thương mắc kẹt ra nơi an toàn.
Đám cháy được khống chế ngay sau đó.
Thông qua việc thực tập phương án, các lực lượng tham gia phối hợp đã rút ra nhiều kinh nghiệm trong hướng dẫn.
Bố trí lối thoát nạn tại các khu vực tập trung đông người.
Việc triển khai kỹ chiến thuật chữa cháy linh hoạt, hiệu quả.
Cũng như công tác hỗ trợ bảo đảm giao thông, an ninh khu vực tòa nhà nơi xảy ra sự cố.
Nhân kỷ niệm 76 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Tháng 4 năm 1946, 18 tháng 4 năm 2000.
Ngày hôm nay, đoàn đại biểu Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an.
Đã tổ chức về nguồn dâng hương báo công tại khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Trong không khí trang nghiêm, đoàn đã kính cẩn dâng hương trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dâng hoa trước tượng đài Bác và báo công với người.
Trải qua 76 năm chiến đấu, xây dựng và trưởng thành.
Lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội đã ra sức thi đua.
Lập nhiều chiến công xuất sắc, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Đặc biệt trong 2 năm qua, mặc dù trong điều kiện tình hình dịch COVID-19 diễn biến rất phức tạp.
Nhưng lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội cả nước đã xây dựng thành công.
Hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và hệ thống sản xuất, cấp, quản lý căn cước công dân.
Triển khai đề án phát triển ứng dụng về dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia, góp phần phục vụ sự chỉ đạo điều hành của lãnh đạo các cấp.
Và góp phần làm thay đổi xã hội, mở ra trang sử mới cho lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Cũng trong dịp này, đoàn công tác đã trồng cây lưu niệm tại khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Với những tin tức khác, ngày 14 tháng 4, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự đối với Đặng Như Quỳnh.
Đặng Như Quỳnh sinh năm 1980, nơi ở phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Nghề nghiệp lao động tự do đã có hành vi đăng tải các thông tin không đúng sự thật lên mạng xã hội Facebook.
Có hàm ý một số cá nhân là đại diện của các công ty đang niêm yết trên sàn chứng khoán sắp bị bắt xử lý hình sự.
Gây ảnh hưởng tiêu cực đến thị trường chứng khoán, làm thiệt hại về kinh tế, uy tín của tổ chức cá nhân và nhà đầu tư.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, các quyết định, lệnh nêu trên đã được thi hành.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra giải quyết vụ án và khuyến cáo người dân không nghe theo, tiếp tay, lan tỏa những thông tin chưa được kiểm chứng.
Trước đó vào ngày 12 tháng 4 năm 2022, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tiến hành bắt khẩn cấp Đặng Như Quỳnh là đối tượng thực hiện có cái hành vi phạm tội quy định tại điều 331 Bộ luật hình sự.
Tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Thưa quý vị, bản tin phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế vào ngày hôm nay cho biết ca mắc mới giảm còn 20.076 ca.
Trong ngày thì Nghệ An bổ sung 53.858 ca covid 19.
Thành phố Hà Nội ghi nhận 1.425 ca covid 19, giảm hơn 250 ca so với ngày hôm qua.
Trong hướng dẫn mới nhất về điều chỉnh định nghĩa ca bệnh COVID-19 và biện pháp y tế đối với ca bệnh COVID-19.
Và người tiếp xúc gần F1 của Bộ Y tế, F1 không còn phải cách ly.